Xin chào quý vị và các bạn, thời tiết tại miền Bắc trong ngày mai, ngày mùng 5 Tết khá thuận lợi cho các hoạt động du xuân của người dân.
Do khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu nên trưa chiều mai tại phía Đông Bắc Bộ trời có nắng và nhiệt độ phổ biến là 23 đến 26 độ.
Sang ngày 15, 16, trời sẽ chuyển dần sang trạng thái nhiều mây hơn, có mưa tăng dần, đôi lúc có mưa, mưa nhỏ và mưa rải rác.
Nhiệt độ sẽ giảm dần từ 1 đến 2 độ.
Phía Tây Bắc Bộ sang ngày mai chỉ có mưa nhỏ vài nơi, ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất là 23 đến 26 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi gần 30 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo trời sẽ chuyển nhiều mây hơn, có mưa nhỏ đến mưa rải rác, nhiệt độ sẽ không có nhiều biến động, chỉ giảm nhẹ khoảng 1 đến 2 độ.
Tương tự như ở miền Bắc, thời tiết miền Trung trong ngày mai và ngày kia nhìn chung là ít có sự biến động.
Khu vực từ Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế, đôi lúc xuất hiện mưa rải rác ở phần phía nam khu vực.
Từ khoảng đêm ngày 15 sang ngày 16, mưa mưa rào rải rác sẽ tăng trở lại, tuy nhiên lượng mưa là không nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới phổ biến không quá 27 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong cả 3 ngày tới phổ biến ít mưa, chủ yếu xảy ra ở phần phía Bắc của khu vực, phía Nam trời khô ráo, ngày có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trên khu vực này từ nay cho đến ngày 16 tháng 2 ổn định khi không quá 31 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, thời tiết từ nay đến cuối tuần.
Hầu như không có biến động, về đêm và sáng trời rét với nhiệt độ từ 15 đến 18 độ.
Trời khô ráo không mưa, ban ngày trời nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong vòng 3 ngày tới không mưa, đêm và sáng sớm trời se lạnh ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ với nhiệt độ từ 21 đến 24 độ.
Ngày nắng nhiều và nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 32 cho đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng nhẹ xuất hiện ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.